Kính chào quý vị và các bạn.
Do không khí lạnh tiếp tục dồn xuống phía Nam kết hợp với hội tụ gió trên mực 800.
50 m nên khu vực Đông Bắc Bộ trong ngày mai sẽ còn xuất hiện mưa và mưa nhỏ rải rác.
Trời rét về đêm và sáng với nhiệt độ cao nhất là 22 hai mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Sang ngày mùng 10 và 11 tháng 4, không khí lạnh và hội tụ gió trên cao suy yếu.
Mưa có xu hướng giảm cùng nền nhiệt tăng dần.
Tình trạng nhiều mây có mưa nhỏ ở khu vực Tây Bắc Bộ có thể kéo dài sang ngày mai.
Đêm và sáng trời lạnh, ban ngày có lúc xe lạnh với nhiệt độ cao nhất là 25 hai mươi tám độ, có nơi cao hơn.
Sang 2 ngày tiếp theo mưa rứt, ngày có lúc hửng nắng với nhiệt độ tăng mỗi ngày khoảng 1 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong đêm nay và ngày mai có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Cục bộ có mưa vừa, cần đề phòng lốc xét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày là 23 26 độ, phía Nam có nơi cao hơn.
Cũng từ ngày 10 và ngày 11 mưa sẽ giảm, nhiệt độ có xu hướng tăng dần trở lại, dao động ở xung quanh ngưỡng 30 độ.
Trong khi đó, khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 24 giờ tới, phần phía Bắc có mưa rào và dông rải rác, phía Nam có mưa dông vài nơi về chiều tối.
Sang hai ngày tiếp theo mưa sẽ giảm dần, nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến không vượt quá 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, thời tiết phổ biến ở trạng thái ít mưa, ngày có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 31 ba mươi bốn độ, sau đó có xu hướng giảm khoảng từ 1 đến 2 độ.
Trong khi đó, khu vực Nam Bộ, trong ngày mùng 9, thời tiết ít biến đổi, vẫn xuất hiện nắng nóng với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 33 đến 36 độ, có nơi cao hơn.
Từ khoảng ngày 10 và ngày 11 có thể xuất hiện mưa rào và rông vào chiều tối, do vậy nhiệt độ trong những ngày này có xu hướng giảm.